Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Thị Thưng sinh năm 1978.
Trú tại tổ 18 khóm Vĩnh Phước, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang tạm giữ hình sự.
Công an thành phố Châu Đốc kết hợp cùng công an phường Núi Sam kiểm tra hành chính quán bún cá Thanh Sơn.
Tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tại thời điểm kiểm tra có Thưng và chồng cùng ba con tại quán.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm 440 đoạn ống nhựa hàn kín.
Bên trong chứa chất bột và tinh thể màu trắng và một bọc ni lông chứa chất tinh bột màu trắng.
Được Thưng cất giấu tại nhiều vị trí.
Tại cơ quan công an, Thương khai nhận chất bột và tinh thể màu trắng trên là ma túy đá.
Và heroin chưa kịp bán cho các con nghiện thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang.